Sáng nay, Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Trần Như Ý, 18 tuổi, ngụ ở xã Vân Khánh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Về dịch cúm do virus corona gây ra.
Theo đó, vào khoảng 13 h ngày 31 tháng 1, trong lúc vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Để thăm người thân, tại đây Ý đã sử dụng trang mạng xã hội Facebook cá nhân.
Tên là Highland Trần đăng tải dòng trạng thái phản ánh không đúng sự thật.
Liên quan đến dịch nCoV. Sau đó, dòng trạng thái này được chia sẻ ồ ạt.
Và rất nhiều người vào bình luận. Qua làm việc với cơ quan công an, Trần Như Ý đã khai nhận.
Mục đích đăng tải bài viết trên chỉ để câu like. Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Chưa ghi nhận có trường hợp nào nghi nhiễm bệnh. Với hành vi trên thì Trần Như Ý đã bị.
Công an thành phố Rạch Giá ra quyết định xử phạt hành chính 12 triệu 500 nghìn đồng.